Thưa quý vị, ngay sau khi Trung Quốc mở cửa trở lại, lượng người xuất nhập cảnh và lượng hàng hóa thông quan qua các cửa khẩu của Việt Nam đều tăng cao.
Tại cửa khẩu Bắc Luân 1, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh trong ngày 8 tháng 1, lực lượng chức năng đã làm thủ tục xuất nhập cảnh cho gần 1.000 người.
Trong đó phần lớn là người lao động, chuyên gia người Trung Quốc sinh sống và làm việc tại Quảng Ninh.
Trong ngày cũng có khoảng 32 công dân Việt Nam nhập cảnh về nước qua cửa khẩu này.
Còn tại cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn vào ngày 8 tháng 1 đã có trên 2.000 người làm thủ tục xuất cảnh.
Nhiều công dân Trung Quốc làm việc tại Việt Nam từ 3 tới 5 năm.
Dự kiến trong 3 ngày tới, Lạng Sơn hơn 1.200 thùng xe container của doanh nghiệp Việt tồn lâu ngày ở phía Trung Quốc thì cũng sẽ được đưa về nước.
Cơ quan chức năng hai nước sẽ bãi bỏ một số quy định liên quan đến kiểm soát dịch trên nhân viên tại cửa khẩu và hàng hóa xuất nhập khẩu.
Còn tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai cũng trong sáng ngày hôm qua, 30 khách du lịch đến từ Trung Quốc.
Đã làm thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, tỉnh Lào Cai đã bố trí cán bộ nhân viên theo dõi, giám sát chặt chẽ, nhất là đối với những hành khách đến từ các khu vực đang bùng phát dịch.